phé đối lập syri tuyên bố ngừng tham gia vòng hòa đàm mới nhất do nga iran và thổ nhĩ kỳ hậu thuẫn ở thủ đô astana của kazakhstan để phản đối các vụ oanh kích tiếp diễn tại syri